Thưa quý vị, ngay từ dịp Tết Nguyên đán cho đến nay, không khí tại nhiều điểm du lịch ở trong nước đã trở nên tưng bừng rộn ràng.
Đón các vị khách du lịch đến tham quan vui chơi giải trí nghỉ dưỡng.
Cũng theo dữ liệu phân tích từ công cụ hỗ trợ ngành du lịch nắm bắt thị hiếu người tiêu dùng cho thấy.
Lượng tìm kiếm thông tin du lịch nội địa của Việt Nam trên toàn quốc đang có xu hướng tăng trở lại.
Và lực lượng công an các địa phương đã chuẩn bị nhiều phương án để người dân du lịch an toàn, trải nghiệm trọn vẹn.
Thêm nhiều thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ mời quý vị cùng đến với phần điểm tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Mới đây tại bản Pha Cúng, xã Lóng Phiêng, huyện.
Yên Châu, tỉnh Sơn La, công an huyện Yên Châu phát hiện bắt giữ hai đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép lượng lớn chất ma túy.
Hai đối tượng là Thào Ly Páo Sồng, tên gọi khác là Ly Páo, sinh năm 1984, trú tại huyện Sốp Bâu, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Và Hạng A Vàng sinh năm 1982, trú tại bản Pha Đón, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 6 bánh heroin, 17 viên ma túy tổng hợp, một con dao cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Vận chuyển thuê số ma túy trên từ Lào về Việt Nam cho một đối tượng không rõ danh tính.
Tại ngã ba Kim Trung, xã Phiêng Khoài, huyện Yên Châu.
Khi đang trên đường vận chuyển đến địa điểm trên thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Đối tượng Hờ A Cấu trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên vừa bị bắt quả tang.
Khi đang trồng chăm sóc hàng nghìn cây thuốc phiện trái phép.
Đối tượng đã thực hiện hành vi trồng chăm sóc cây thuốc phiện tại đám nương nằm sâu trong núi.
Toàn bộ diện tích 377 m hai cây thuốc phiện này gồm 3.268 cây đang thời kỳ ra hoa.
Được trồng xen lẫn với nương rau cải tại rừng thuộc khu vực bản Hủy Po, xã Nacosa, huyện Nậm Pồ.
Sau khi phát hiện việc trồng cây thuốc phiện trái phép, lực lượng chức năng đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Tiến hành phá nhổ toàn bộ số cây thuốc viện nói trên.
Với những người tham gia giao thông. Tuy nhiên, hồ sơ dự thi và thi đỗ không phải là điều dễ dàng đối với nhiều người.
Chính vì nắm bắt được nhu cầu đó mà nhiều đối tượng xấu đã lợi dụng tình hình này lừa đảo người dân trong việc thi hộ, bán bằng.
Và để hiểu rõ hơn về vấn đề này, xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Hai bố con ông Chu Ngọc Thủy, chú tại phường Minh Khai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, đang có nhu cầu thi bằng lái xe máy.
Thì bỗng nhiên được một người đàn ông lạ kết bạn Zalo và mời chéo các gói thủ tục thi và học bằng lái xe máy trọn gói.
Với cam kết thi một lần là đỗ, không đỗ hoàn tiền 100%.
Tùy từng mức giá khác nhau sẽ kèm các gói dịch vụ khác nhau.
Có VIP 2 phí là 600.000 đồng một người, phải đi học một buổi mới đỗ.
Gói VIP 3 chọn gói 1.300.000 đồng, không cần học, chỉ cần có mặt 30 phút thi vòng số 8 sẽ đỗ.
Với những chiêu trò, với những lời đường mật từ đối tượng, ông Thủy dễ dàng rơi vào bẫy lừa đảo.
Vào ngày 15 tháng 9 ấy, 2001, có một đối tượng tên là Nguyễn Thanh Tùng.
Nhắn tin vào máy bảo là anh có nhu cầu thi bằng lái xe, anh không phải đến trường.
Vì đến trường nó lâu lắm nên là tôi làm hồ sơ cho anh thì sau 7 ngày được thi thôi.
Nhưng tôi đồng ý. Sau đó bạn ý có nhắn cho tôi là gói VIP để thi.
1,5 triệu. Tôi đồng ý nộp cho hai bố con.
Nộp xong ấy, từ bấy giờ đến bây giờ mất tăm.
Chẳng ai được thi cũng chẳng được là lấy lại tiền.
Có gọi điện thì họ cũng tắt máy, họ không nghe.
Có thể thấy hiện nay trên mạng xã hội tràn lan các dịch vụ quảng cáo làm và thi giấy phép lái xe mà không được ai kiểm soát.
Bên cạnh những dịch vụ uy tín thì nhiều trung tâm đã nắm bắt được nhu cầu học viên.
Sự nhẹ dạ cả tin và tâm lý đám đông từ đó cho ra.
Nhiều trung tâm ma với những chiêu trò quảng cáo bao đậu 100%.
Tuy nhiên điều này là không thể xảy ra.
Bởi thực tế hiện nay bài thi lý thuyết và thực hành của các loại giấy phép lái xe đều do máy chấm.
Không có sự tác động của con người nên việc bao đậu là rất mơ hồ.
Trên thực tế thì bản thân của các đối tượng có thể di chuyển trực tiếp đến những nơi mà có cái khả năng và có cái quyền hạn.
Để thực hiện các hoạt động sát hạch lái xe tại cái thời điểm đó.
Và tìm kiếm nạn nhân ở những cái khu vực này và đơn vị này. Có.
Để có thể là chuyển cho các cái đối tượng này một cái lượng tiền và một cái khoản tài chính nhất định.
Với những cái lời hứa hẹn là có thể nộp hồ sơ thông qua các đối tượng đó.
Chính bản thân các đối tượng này cũng lợi dụng những thông tin mà họ đăng tải tại cái thời điểm đó.
Để có thể là kết bạn, làm quen, nhắn tin.
Và bằng những hình thức thuyết phục đối với lại các nạn nhân ở trong những tình huống này.
Khiến cho nạn nhân có thể là tin tưởng.
Không chỉ ở các đường dây lớn mà nhiều đối tượng hoạt động đơn lẻ.
Cũng lợi dụng nhu cầu học lái xe của người dân.
Để trục lợi.
Những đối tượng này thường sử dụng Facebook, Zalo.
Và cũng với chiêu trò kích thích đánh trúng tâm lý của học viên đang có nhu cầu thi bằng lái xe.
Từ đó đã khiến nhiều người không tìm hiểu kỹ.
Mà dễ mắc vào những chiêu trò lừa đảo tinh vi.
Đặc biệt rơi vào bẫy của đường dây làm bằng giả mà không hề hay biết.
Trong những cái trường hợp mà chúng ta có thể là nhờ những người khác đi nộp hồ sơ.
Thì tất cả những trường hợp này chúng ta cũng nên tìm hiểu kỹ về đặc điểm nhân thân.
Của người chúng ta tiến hành nhờ.
Và chúng ta cũng phải tìm hiểu kỹ là cái khả năng của họ.
Có thể thực hiện những công việc đó đến đâu.
Cái đó vậy, bất kỳ một công việc gì.
Và đặc biệt là giao dịch về mặt dân sự liên quan đến tài chính.
Thì chúng ta cũng cần phải tìm hiểu một cách rõ ràng, cẩn thận và tỉ mỉ.
Tránh những trường hợp mà chúng ta có thể trở thành những cái nạn nhân.
Trong các cái vụ việc liên quan đến hành vi lừa đảo.
Khi có nhu cầu thi giấy phép lái xe để tránh bị lừa.
Người dân nên đến trực tiếp hoặc gửi hồ sơ cho các trung tâm sát hạch lái xe.
Được cấp phép của nhà nước để đăng ký học.
và thi. Không nên tin mà đăng ký qua các trung tâm trên mạng xã hội.
Hay cỏ mồi và nghe tới các chiêu trò rụ rỗ khuyến mại quá thổi phồng.
Từ các trung tâm và các đối tượng lừa đảo.
Xác định việc học và thi giấy phép lái xe là việc làm cần thiết, học thật, thi thật.
Đủ thời gian quy định của nhà nước.
Chứ không nên nôn nóng mà chạy theo các dịch vụ nhanh gọn.
Hay các dịch vụ làm bằng giả để dẫn tới tiền mất tật mang.
Khi phát hiện ra đường dây lừa đảo qua dịch vụ môi giới thi giấy phép lái xe.
Hay các tổ chức cá nhân làm bằng giả.
Thì báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời xử lý.
Thưa quý vị, hơn 85.000 que test nhanh COVID-19 nhập lậu.
Vừa bị Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan phối hợp với Cục Hải quan phát hiện thu giữ.
Lô hàng trên được vận chuyển từ Hàn Quốc về Việt Nam qua sân bay quốc tế Nội Bài, Hà Nội.
Gồm 85.000 test nhanh COVID-19 có loại xuất xứ Hàn Quốc.
Trị giá ước tính trên 8 tỷ đồng.
Mặt hàng test covid mười chín là mặt hàng nhập khẩu có điều kiện phải có giấy phép của Bộ Y tế.
Tuy nhiên, các đối tượng đã sử dụng thủ đoạn khai báo hàng hóa chung chung.
Khai báo sai tên hàng hóa để nhập lậu.
Vụ việc đang được cơ quan hải quan tiếp tục điều tra xác minh làm rõ theo quy định.
Từ đầu năm mới, các khu du lịch trên địa bàn tỉnh Ninh Bình mở cửa đón khách nội địa.
Sau chuỗi ngày dài tạm dừng hoạt động để phòng chống dịch COVID-19.
Do vậy, không khí tại các khu du lịch trên địa bàn tỉnh trở nên sôi động.
Phải kể đến khu du lịch sinh thái Tràng An, khu di tích lịch sử văn hóa Cố đô Hoa Lư.
Tam Cốc, Bích Động là những địa điểm thu hút đông đảo du khách.
Và để nhân dân du xuân được thuận lợi an toàn.
Công an huyện Hoa Lư tỉnh Ninh Bình đã chủ động xây dựng các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông tại các khu điểm du lịch.
Những ngày đầu xuân Nhâm Dần, Ninh Bình đón lượng khách du lịch trong và ngoài tỉnh.
Đến tham quan, chiêm bái tại các điểm du lịch tăng cao so với bình thường.
Do đó, công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông tại các khu điểm du lịch.
Nhất là tại khu du lịch sinh thái Tràng An.
Được lực lượng công an huyện Hoa Lư và địa phương chú trọng.
Công an huyện Hoa Lư cũng đã chủ động phối hợp với lại các ban ngành đoàn thể.
Của huyện tham mưu cho huyện ủy ban nhân huyện.
Có những cái kế hoạch phương án rất là cụ thể.
Đặc biệt là công tác tiếp đón, chỉ đạo.
Rồi là hướng dẫn tuyên truyền cho các cơ sở, các khu điểm du lịch.
Rồi là các cơ sở nhà hàng, cái điểm kinh doanh lưu trú.
Thực hiện nghiêm túc quy định về phòng chống dịch bệnh.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Căn cứ vào đó là chúng tôi công an huyện cũng đã xây dựng phương án.
Đảm bảo an ninh trật tự phù hợp.
Chia ra các cấp độ để phù hợp với lại cái lượng du khách đến tham quan.
Tại khu du lịch danh thắng Tràng An.
Xác định đây là thời điểm dễ.
các loại dịch bệnh các loại dịch bệnh
Như trộm cắp, cướp giật, gây mất an ninh trật tự.
Lực lượng công an đã xây dựng các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Theo từng cấp độ, phù hợp với tình hình thực tế.
Huy động lực lượng đảm bảo an ninh trật tự tại các địa điểm du lịch.
Chúng tôi xác định là lưu lượng khách sẽ là tăng đột biến.
Do đó thì sẽ bố trí nhiều biện pháp công tác.
Để có cái biện pháp hướng dẫn và phân luồng.
Đi lại một cách trật tự.
Đặc biệt là các cái vị trí là các cái cửa ngõ, các cái bến thuyền.
Mà nơi sẽ tập trung đông người, đông phương tiện.
Để cho nhân dân khi tham gia du lịch.
Cũng như là du xuân được an toàn tuyệt đối.
Với sự phối hợp của lực lượng công an và các ngành, địa phương, doanh nghiệp.
Tình hình an ninh trật tự tại các khu điểm du lịch trên địa bàn.
Cơ bản luôn được giữ vững, ổn định.
Du khách đến các địa điểm du lịch này.
Đều để lại được những ấn tượng tốt đẹp.
Về điểm đến an toàn, thân thiện và mến khách.
Khi lùi tránh xe ngược chiều.
Xe đầu kéo đã không may rơi xuống vực sâu trên quốc lộ 8.
Tại Hương Sơn, Hà Tĩnh khiến một người bị thương.
Vụ việc vừa xảy ra vào lúc 20 h 20 phút ngày hôm qua, 17 tháng 2.
Xe đầu kéo chở quặng của công ty cổ phần tập đoàn Hoành Sơn.
Di chuyển trên quốc lộ 8 theo hướng từ cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Về thị trấn Tây Sơn, huyện Hương Sơn.
Khi đang di chuyển tới km 61 + 930 đoạn qua xã Sơn Kim 1.
Thì gặp phương tiện đi ngược chiều cho nên đã lùi lại.
Quá trình đi lùi, do trời tối tầm quan sát bị hạn chế.
Xe đầu kéo bị mất lái lao xuống vực.
Vụ tai nạn giao thông khiến tài xế bị chấn thương nặng.
Được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa 115 Nghệ An.
Theo ghi nhận tại hiện trường, xe đầu kéo bị hư hỏng nặng.
Phần thùng và đầu xe gần như biến dạng.
Xung quanh quạng rơi vãi khắp nơi.
Phần tôn hộ lan dài chừng 20 mét bị xe đầu kéo làm gãy nát.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phối hợp với cơ quan quản lý đường bộ.
Nhanh chóng triển khai cứu hộ cứu nạn.
Để đưa phương tiện từ dưới vực lên.
Phòng cảnh sát giao thông phối hợp với các đơn vị.
Tổ chức phân luồng điều tiết giao thông.
Tránh tình trạng un tắc trong quá trình cứu hộ phương tiện.
Và phải thường xuyên tuần tra kiểm soát đảm bảo an toàn giao thông.
Nguyên nhân của vụ tai nạn hiện đang được lực lượng chức năng làm rõ.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản chấp thuận.
Tạm dừng khai thác đường cất hạ cánh 11L 29R.
Để thực hiện công tác kiểm tra tổng thể toàn bộ hạng mục.
Của dự án cải tạo nâng cấp đường cất hạ cánh.
Đường lăn cảng hàng không quốc tế Nội Bài từ ngày 18 tháng 2 cho đến ngày 23 tháng 2. Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu Ban Quản lý Dự.

phối hợp với cảng hàng không quốc tế nội bài
tổ chức lắp đặt biển báo sơn kẻ tín hiệu
các khu vực tạm ngừng khai thác theo quy định

Đi học ngay thì bản thân tôi là hiệu trưởng nhà trường thì tôi đánh giá là có một cái sự phải nói là rất là tiến bộ.

trong quá trình thi công để đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn cho hoạt động bay
tại thành phố đà nẵng sở giáo dục và đào tạo đã cho phép
Các trường hợp nghi nhiễm để có cái xử lý kịp thời. Tại thành phố Đà Nẵng, theo quy định, từ ngày 21 tháng 2, các trường mầm non được phép tổ chức dạy học trực tiếp đối với các vùng có cấp độ dịch 1, 2, 3. Tuy nhiên,
Gian cụ thể với từng trường do Ủy ban nhân dân các quận huyện quyết định sau khi kiểm tra thực tế và việc tổ chức dạy học trực tiếp phải dựa trên cơ.

Đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và niêm phong hàng hóa vi phạm.
Đồng thời tổ chức dẫn giải phương tiện về cảng hải đội 421 tại thị trấn Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Để tiếp tục điều tra xử lý đúng theo quy định pháp luật.
Trước đó vào ngày 13 tháng 1, tại vùng biển cách Tây Hòn Khoai khoảng 50 hải lý.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 cũng đã bắt giữ một tàu vận chuyển 50.000 lít dầu đeo trái phép.
Ngày 18 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận cùng các đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Đã hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường và trưng cầu giám định pháp y tử thi.
Và đang tổ chức điều tra truy tìm các đối tượng truy sát đâm ba thanh niên.
Khiến cho hai người bị thương và một người tử vong.
Nạn nhân tử vong là một nam thanh niên 33 tuổi, ngụ tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Nạn nhân bị hai vết đâm dưới ngực và được chuyển viện vào tp hcm nhưng không qua khỏi.
Trước đó nạn nhân cùng hai người bạn đều 31 tuổi.
Đi trên đường ở Phan Thiết thì bị ba đối tượng lạ mặt bất ngờ truy sát.
Nạn nhân và hai người bạn hoảng sợ phóng xe máy bỏ chạy khoảng 1 km thì ngã gục xuống lề đường.
Các nạn nhân được đưa đi cấp cứu với các vết đâm ở cánh tay, ngực.
Nhận tin báo, công an đã có mặt tại hiện trường ngay sau đó.
Do vết thương quá nặng nên Sơn đã tử vong trên đường chuyển viện vào thành phố Hồ Chí Minh.
Thi thể nạn nhân được đưa về nhà và lực lượng chức năng khám nghiệm tử thi.
Hiện công an đang trích xuất camera khu vực điều tra và truy bắt nhóm đối tượng gây án.
Tình trạng ùn tắc và taxi chặt chém diễn ra tại sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh những ngày này.
Đang gây bức xúc dư luận.
Và để ngăn chặn tình trạng này, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết.
Đã làm việc với các đơn vị liên quan phối hợp thực hiện một số giải pháp.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho việc đi lại của người dân.
Theo đó, đối với việc giải quyết ủng tắc sẽ cho phép các phương tiện taxi đón khách.
Ngoài làng D1 thì có thể đi vào làng C, thậm chí là làng B vào cao điểm.
Tại trạm thu phí 10 đồng.
Một lượt một xe bên ngoài, nếu cao điểm có thể dẫn đến ủng tắc thì sẽ đề nghị xả trạm.
Ngoài ra sẽ tăng cường thêm chuyến xe buýt đón trả khách tại ga quốc nội.
Đối với tình trạng taxi chặt chém cước vận chuyển sẽ có các biện pháp cụ thể.
Ngoài khu vực sân bay, thanh tra giao thông, trung tâm hạ tầng đường bộ.
Và công an thành phố, công an quận Tân Bình sẽ tăng cường kiểm tra kiểm soát.
Các xe dịch vụ taxi công nghệ đậu ở ngoài để đón khách với mức giá không hợp lý.
Trong sân bay, Sở đề nghị Cảng vụ Hàng không miền Nam và sân bay Tân Sơn Nhất.
Tăng cường kiểm tra xử lý đối với các đơn vị taxi được hoạt động tại sân bay.
Lực lượng an ninh bảo vệ tại sân bay cũng tham gia hướng dẫn cho hành khách khi đón taxi.
Đồng thời theo dõi việc chèo kéo khách, tránh tình trạng để xảy ra việc tranh giành xe.
Dẫn đến mất an ninh trật tự.
Sáng nay ngày 18 tháng 2, các cán bộ chiến sĩ đội tuần tra dẫn đoàn thuộc phòng cảnh sát.
Giao thông đường bộ, đường sắt Công an tp Hcm đã ra quân và kiểm tra xử lý xe ba bánh.
Chạy nội đô vào khung giờ cấm, đường cấm và nhiều trường hợp lái xe vi phạm đã bị lập biên bản xử phạt.
Tại chốt kiểm tra xử lý xe cơ giới ba bánh và xe thô sơ 3 bốn bánh không đủ điều kiện lưu thông.
Tại vòng xoay Nguyễn Bỉnh Khiêm, phường Đa Cao, quận 1.
Sau hơn một giờ kiểm tra, cảnh sát giao thông đã tiến hành dừng xe và kiểm tra hơn chục trường hợp.
Trong đó ba trường hợp xe ba bánh lưu thông vào khu vực cấm, tài xế thiếu giấy tờ, không đội mũ bảo hiểm.
Cảnh sát giao thông đã lập biên bản với tổng mức phạt tiền hơn 6 triệu đồng.
Ngoài ra, lực lượng chức năng tiếp tục làm rõ nếu xe thuộc về công ty hoặc tổ chức.
Thì sẽ có mức phạt bổ sung với chủ doanh nghiệp.
Nói về việc có nắm rõ quy định về đường cấm giờ cấm, nhưng lái xe cho biết vì mưu sinh nên làm liều.
Đại diện lực lượng cảnh sát giao thông thành phố cho biết các tuyến đường cấm xe ba bánh khu vực trung tâm.
Là đường Hai Bà Trưng, Tôn Đức Thắng, Hàm Nghi, Phạm Ngũ Lão, Nguyễn Thị Nghĩa, Cách mạng tháng 8, Điện Biên Phủ.
Đề nghị các lái xe thực hiện nghiêm túc không lưu thông.
Theo Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh thì thành phố là một trong 7 tỉnh thành được Thủ tướng cho phép là đón khách quốc tế đến Việt Nam.
Sở Du lịch đã tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành hướng dẫn.
Thí điểm đón khách quốc tế trở lại với hai giai đoạn và nhiều giải pháp.
Từ cuối tháng 3, Sở Du lịch Tp hcm đã hoàn thiện cơ sở vật chất để đón khách quốc tế.
Ban hành tiêu chí để cơ sở lưu trú, công ty du lịch có thể tham gia thí điểm.
Hiện tp hcm có 13 cơ sở lưu trú từ 3 đến 5 sao được thẩm định và cho phép tham gia chương trình thí điểm này.
Ngoài ra có 56 khách sạn từ 3 đến 5 sao đang chuẩn bị hồ sơ để đưa vào danh sách đón khách quốc tế.
Doanh nghiệp kinh doanh quốc tế cũng đã đăng ký tham gia và 7 trên 45 điểm tham quan đã nộp hồ sơ.
Để sở du lịch thẩm định cho phép đón khách quốc tế.
Nhằm đa dạng hóa, làm mới ngành du lịch trên địa bàn, Thành phố Hồ Chí Minh đã và đang phối hợp với các quận quyện.
Tổ chức các đoàn khảo sát để khai thác thêm 6 chương trình mới, tập trung mở rộng các tour du lịch xanh về vùng ven.
Công tác xúc tiến quảng bá truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh là điểm du lịch an toàn cũng được triển khai.
Trong đó chú trọng việc phối hợp với Sở Y tế xây dựng bộ tiêu chí an toàn trong phòng chống dịch Covid-19 đối với các đơn vị liên quan.
Là địa phương có tỷ lệ học sinh các cấp đi học trực tiếp cao nhất cả nước và đến nay thì sau gần một tuần kể từ khi mà toàn bộ học sinh các cấp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh được trở lại trường học, toàn thành phố đã phát hiện là 163 học sinh F0 là trong trường học.
Thuộc các cấp từ mầm non đến trung học phổ thông.
Vì vậy mà vấn đề bảo vệ an toàn cho trẻ khi mà đến trường học được Sở Giáo dục Y tế đặc biệt quan tâm.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo Tp hcm, tính đến nay, tỷ lệ trẻ mầm non đến trường đạt 66,33%, học sinh cấp tiểu học đạt 95,99%.
Cấp trung học cơ sở đạt 96,89% và cấp trung học phổ thông là chín mươi tám.
Nhìn chung, các trường học tổ chức nhiều hoạt động đón trẻ em học sinh đến trường chu đáo.
Đảm bảo phòng chống dịch, tạo tâm lý phấn khởi cho các thầy cô và học sinh.
Tuy nhiên, sau gần một tuần trở lại trường học, Thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 163 học sinh mắc Covid-19 trong trường học ở tất cả các cấp.
Hiện nay ngành giáo dục chúng tôi cũng chỉ đạo các cơ sở giáo dục là một là phải phối hợp, tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các y tế cơ sở.
Các trạm y tế, trung tâm y tế. Và cái thứ hai là trong cái việc mà xác định F0 F1 là phải thực hiện theo cái chỉ dẫn và xác định của bên y tế.
Và bên y tế sẽ đưa ra những cái chỉ dẫn cụ thể trong từng trường hợp để mà phù hợp với cái diễn biến, cái điều kiện dịch tễ của cái trường hợp đó.
Và những đối tượng F1 xác định và những khuyến cáo và những chỉ dẫn bên y tế về cái việc tổ chức dạy học cho những em đó.
Thì giữa hai ngành sẽ phối hợp kỹ với nhau để thực hiện.
Liên quan đến việc phát hiện các F trong trường học, bà Nguyễn Thị Quỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm thông tin thêm.
Những ngày gần đây, số ca mắc Covid-19 trong cộng đồng có xu hướng tăng nhẹ.
Xuất phát từ việc người dân tăng di chuyển trong dịp nghỉ Tết Nguyên đáng vừa qua.
Khi số ca F trong cộng đồng tăng cùng thời điểm học sinh đồng loạt đi học trở lại thì sẽ có những F được phát hiện trong trường học.
Các cái đối tượng mà ở cái cấp thấp hơn rồi như là tiểu học, như mầm non thì ngành y tế và ngành giáo dục phải đặc biệt chú ý đến cái đối tượng là các cái cô giáo, cô bảo mẫu.
Bởi vì đây là những cái người có thể nhiễm mang từ nhà đến có thể.

Đối tượng các con thì thông thường như mầm non, mẫu giáo thì các con lại không có mang khẩu trang tuân thủ giống như người lớn.
Do vậy thì cái đối tượng mà chúng tôi đang rất là quan tâm và giám sát thật chặt đó là những cái cô bảo mẫu.
Và sau đó là các con thì chúng ta sẽ có một cái sự phối hợp giữa nhà trường với các cái phụ huynh để làm sao chúng ta bảo vệ an toàn được cho các cháu.
Sở Y tế tp hcm cũng cho biết thêm, hiện nay thành phố tăng cường giám sát các trường hợp nghi nhiễm biến chủng Omicron trong cộng đồng.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán. Theo đó, kết quả giải trình tự gen các ca nhiễm SARS-CoV-2 trong 24 giờ qua không phát hiện thêm trường hợp nào nhiễm biến chủng Omicron.
Tới nay, thành phố phát hiện 166 trường hợp nhiễm biến chủng Omicron, trong đó 155 ca nhập cảnh và 11 ca phát hiện trong cộng đồng.